Vào mỗi dịp cuối năm thì tình hình an toàn vệ sinh thực phẩm lại nóng hơn bao giờ hết.
Mới đây, đoàn thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường công an tỉnh.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất gia bì và chả lụa.
Của ông Lý Mạnh Khương, ngụ tại khóm 2, phường 8, thành phố Bạc Liêu.
Đoàn kiểm tra đã phát hiện hơn 2 tấn gia bì chứa chất tẩy trắng.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng còn phát hiện cơ sở sản xuất gia bì này.
Không có bản cam kết về bảo vệ môi trường và xả thải trực tiếp ra môi trường.
Đoàn đã lập biên bản ghi nhận số lượng hàng và tiến hành niêm phong.
Để lấy mẫu gửi xét nghiệm kiểm tra.
Qua đó đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành vi đối với cơ sở sản xuất chả lụa.
Và gia bì do ông Lý Mạnh Khương làm chủ.
Được biết, hóa chất tẩy trắng sunfat rất nguy hại đến sức khỏe người tiêu dùng.
Hóa chất này chỉ được cho phép sử dụng trong công nghiệp.
chứ không được sử dụng trong sản xuất chế biến thực phẩm.
Tuy nhiên, trên thực tế, một số cơ sở sản xuất chế biến thực phẩm.
Vẫn sử dụng sun phát để bảo quản sản phẩm.